Tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 21 tháng 9, nhiều người đi đường bị hốt hoảng khi phát hiện mặt đường trên tuyến quốc lộ 1 bị nứt toác kéo dài gần 10 mét.
Vụ việc xảy ra trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua địa bàn khu phố Giãn Dân, phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ghi nhận, vết nứt nằm trên làn xe hai bánh, kéo dài gần 10 mét, vết toác hở ra khoảng 10 cm.
Ngoài ra, mặt đường còn có hiện tượng bị sụp xuống khiến người đi đường lo lắng vì không được che chắn hay đặt biển cảnh báo.
Khi phát hiện ra sự việc, lực lượng chức năng đã tiến hành rào chắn và lắp đặt biển cảnh báo.
Theo đại diện khu quản lý giao thông đô thị số 2, đơn vị quản lý cho biết, trước mắt sẽ rào chắn và đặt biển cảnh báo để người đi đường biết, sau khi tìm hiểu nguyên nhân sẽ có biện pháp xử lý sớm nhất.